Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Thành phố Hồ Chí Minh HCD.
Trong ngày 12 tháng 9, thành phố đã có thêm 185.440 người được tiêm vaccine.
Như vậy, từ khi thành phố bắt đầu tổ chức tiêm chủng đợt 1 là ngày 8 tháng 3 đến hết ngày 12 tháng 9.
Đã tiêm được 7.960.229 người, trong đó 1.431.163 người tiêm mũi 2.
Đến nay đã có 1.971.388 người tiêm vaccine Sinopharm. Tất cả những người được tiêm đều an toàn.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp tại thành phố, tính đến 6 giờ ngày 11 tháng 9.
Đã có 292.403 ca mắc covid mười chín, hiện thành phố đang điều trị cho 39.296 bệnh nhân.
Đối với vaccine AstraZeneca, thành phố đã có 4.
Người tiêm mũi 1 và có 599.212 người tiêm mũi 2. Số người còn lại chưa đến thời hạn tiêm.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ bao phủ mũi 2 vaccine phòng covid 19, Sở Y tế đề nghị Bộ Y tế xem xét.
Rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca từ 8 đến 12 tuần xuống còn 6 tuần.
Thành phố đặt mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 phải đạt 100% người dân được tiêm vaccine mũi 1.
Và nhanh chóng tiêm mũi 2 cho người dân.
Trong khi đó tại Hà Nội.
Thành phố đang tiến hành xét nghiệm thần tốc diện rộng nhằm sàng lọc phát hiện người mắc covid mười chín.
Trong cộng đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai, một số địa phương áp dụng cứng nhắc, hiểu khác nhau về.
Chủ trương của thành phố tiến hành xét nghiệm cho trẻ em dưới 12 tuổi gây bức xúc trong dư luận.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị các địa phương ra soát lại các trường hợp cần xét nghiệm.
Bảo đảm không bỏ sót F trong cộng đồng nhưng cũng không tạo ra bức xúc trong dư luận.
Đối với trẻ em dưới 12 tuổi, không bắt buộc xét.
Nghiệm trừ những trường hợp có biểu hiện nghi mắc covid mười chín hoặc đang ở trong khu cách ly và phong tỏa.